Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi.
Để cập nhật những tin tức thời sự đầu ngày trong An ninh ngày mới.
Chiều qua ngày 8 tháng 8, hội nghị giao ban công tác báo chí xuất bản năm 2000.
Đã được tổ chức tại Hà Nội nhằm tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Quản lý hoạt động báo chí xuất bản, triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Xây dựng nền báo chí truyền thông chuyên nghiệp, nhân văn và hiện đại.
Và rà soát quy hoạch ngành xuất bản, in và phát hành theo hướng tinh gọn.
Chất lượng, hiện đại hóa, nắm bắt đánh giá tình hình hoạt động báo chí xuất bản.
Trong tuyên truyền nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh.
Đối ngoại thời gian qua, chỉ đạo định hướng nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo công tác báo chí xuất bản những tháng đầu năm 2024.
Các ý kiến tham luận đầy tâm huyết, trách nhiệm của lãnh đạo một số cơ quan chủ quản.
Cơ quan báo chí xuất bản tham dự hội nghị.
Các đại biểu đã thảo luận, trao đổi để tăng cường công tác phối hợp trong chỉ đạo định hướng.
Cung cấp thông tin đồng bộ, kịp thời, tăng cường nâng cao chất lượng hiệu quả thông tin.
Tuyên truyền để định hướng dư luận xã hội đảm bảo khách quan, chính xác, có trọng tâm, trọng điểm.
Khắc phục những tồn tại hạn chế trong lĩnh vực báo chí, xuất bản.
Kiến nghị đề xuất một số vấn đề cần quan tâm về cơ chế, chính sách, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của hoạt động báo chí xuất bản trong tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị trong thời gian tới, các cơ quan chỉ đạo, quản lý.
Chủ quản báo chí xuất bản, cơ quan hội và các cơ quan báo chí xuất bản cần tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện thật tốt việc thông tin tuyên truyền về thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tạo sự thống nhất cao trong Đảng và trong xã hội về các đường lối, chủ trương, quan điểm của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, chủ động cung cấp thông tin, kiến thức, cập nhật những chính sách.
Quyết sách kịp thời, linh hoạt, hiệu quả, giải quyết khó khăn, tháo gỡ vướng mắc, đảm bảo an sinh xã hội.
Ổn định đời sống nhân dân, thúc đẩy phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đẩy mạnh công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong các cơ quan báo chí xuất bản.
Ngày 8 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ phát động phong trào học tập tấm gương dũng cảm của ba liệt sĩ hy sinh.
Trong khi làm nhiệm vụ chữa cháy tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Sự hy sinh quả cảm của Thượng tá Đặng Anh Quân, Thượng úy Đỗ Đức Việt, Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc.
Là tấm gương tiêu biểu thể hiện tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Qua đó cũng cho thấy những cam go, khó khăn gian khổ của công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nhưng vượt lên tất cả, các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an thủ đô vẫn sẵn sàng công hiến, hy sinh vì nhân dân.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục phát huy truyền thống công an thủ đô anh hùng, khắc phục mọi khó khăn.
Đoàn kết một lòng, tiếp tục đề cao tinh thần chủ động sáng tạo trong công tác, dũng cảm trong chiến đấu.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đặt sự bình yên của Tổ quốc, hạnh phúc của nhân dân lên trên hết.
Bằng tình cảm, trách nhiệm của đồng chí đồng đội, các đơn vị trong công an thành phố cũng sẽ tiếp tục thăm hỏi.
Chia sẻ, giúp đỡ gia đình của ba liệt sĩ bằng những hành động, việc làm thiết thực cụ thể để gia đình vơi đi phần nào những mất mát, khó khăn trong cuộc sống.
Thưa quý vị, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được Bộ Công an chính thức đưa vào vận hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Và đến nay, hệ thống đã thu thập cập nhật thông tin của trên 100 triệu.
Công dân Việt Nam theo đúng tiêu chí đúng, đủ, sạch, sống.
Việc đưa vào khai thác những thông tin từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là đầu mối cung cấp các thông tin cơ bản có đầy đủ tính pháp lý về công dân.
Thay vì người dân, doanh nghiệp phải khai báo, nộp chứng thực các giấy tờ khi thực hiện các giao dịch với cơ quan nhà nước.
Thì giờ đây các thông tin đó sẽ được trích xuất tự động hoặc các cơ quan nhà nước tra cứu, khai thác từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Như vậy, việc xác thực, đối soát thông tin từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ có rất nhiều tiện ích giúp người dân đã và đang thụ hưởng.
Hôm nay, chị Trang đi đăng ký thuê bao mới.
Thay vì phải kê khai thông tin, chị Trang chỉ cần đưa căn cước công dân gắn chip.
Qua việc nhập số liệu căn cước công dân từ giao dịch viên, tất cả thông tin cá nhân của chị Trang đã được hiển thị.
Và đặc biệt, những thông tin đó đã đối soát, xác thực qua cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư.
Tính từ mùng 1 tháng 8 đến nay, các thuê bao di động mới phát sinh phải thực hiện việc xác thực cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời, các doanh nghiệp viễn thông sẽ tiến hành đối soát dữ liệu SIM đang hoạt động, đảm bảo thông tin người đang sử dụng SIM thực tế là rõ ràng.
Đây là một trong các giải pháp đang được Bộ Công an và Bộ.
Thông tin và Truyền thông phối hợp trong việc kết nối dữ liệu, hạn chế tình trạng sim rác, sim không chính chủ. Theo quy định của Bộ Công an thì doanh nghiệp viễn thông sẽ gửi các trường thông tin sang để xác thực.
Chúng tôi với trách nhiệm là nhà mạng sẽ phải chuẩn hóa thông tin thuê bao. Với những thông tin chưa chính xác thì đấy là trách nhiệm của nhà cung cấp dịch vụ. Chúng tôi phải liên hệ với khách hàng để chuẩn hóa những thông tin thuê bao, vì hiện tại thì phần lớn khách hàng đã được cấp căn cước công dân và có thông tin dữ liệu chuẩn trong cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Vì vậy cũng dễ dàng hơn cho chúng tôi cập nhật thông tin thuê bao.
Khi kích hoạt sim thì chúng ta có thể sử dụng cái biện pháp sử dụng thiết bị offline tại chỗ để xác thực cái thẻ căn cước công dân là đúng sai.
Và thông tin trên thẻ với thông tin người sử dụng là đúng sai, là đảm bảo chính xác khi kích hoạt sim.
Cái thứ hai là toàn bộ khi mà chúng tôi đã đấu nối làm sạch với cả nhà mạng rồi thì các cái thông tin ngay khi được kích hoạt mới.
Thông tin được xác thực với dữ liệu dân cư thì đảm bảo chính xác thì với kích hoạt.
Còn nếu mà sai sót thì yêu cầu đề nghị là nhà mạng và người dân phải cập nhật lại thông tin.
Cùng với việc xác minh tính chính chủ của người dùng di động thì việc đối soát từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ giúp người dân dễ dàng thực hiện việc đăng ký tài khoản dịch vụ công thông qua hình thức xác minh thuê bao di động.
Như vậy, việc người dân thực hiện sử dụng dịch vụ công trực tuyến cũng đơn giản hơn rất nhiều.
Làm cái dịch vụ công này là mới.
Tất cả những cái dữ liệu dân cư trong một tích hợp trong một cái thẻ căn cước thì thật là thuận lợi nhất cho người dân.
Và cũng từ ngày 18 tháng 7, Bộ Công an đã chính thức phê duyệt tài khoản định danh điện tử.
Thống kê đã thu nhận được gần 6 triệu hồ sơ đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Và có trên 11.000 tài khoản được phê duyệt.
Với tài khoản định danh điện tử, người dân khi sử dụng dịch vụ công.
Hệ thống sẽ tự điền thông tin vào các biểu mẫu đăng ký mà không cần phải khai báo lại.
Giảm bớt các thủ tục.
Xác minh thông tin. Có cái thẻ căn cước công dân rồi các cái giấy tờ khác như hộ chiếu, rồi bằng lái xe.
Tuy nhiên thì cái này đây là cái giấy tờ cứng và chúng ta thử sử dụng trên cái môi trường thực.
Còn trên cái môi trường ảo, trên môi trường mạng internet hiện nay thì.
Chúng ta, người dân thực hiện các giao dịch mua bán rồi trao đổi.
Thì cũng cần phải có một cái gọi là giấy tờ.
Thì nó thay bằng cái đời thực là chúng ta là sử dụng các giấy tờ đấy.
Thì trên môi trường điện tử.
thì chúng ta cần phải có một cái gọi là giấy tờ
Cái định danh điện tử để nó tương tự có tính năng cho của các giấy tờ đấy.
Để phát huy những lợi ích hiệu quả của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Hướng tới 5 nhóm tiện ích phục vụ người dân doanh nghiệp.
Đến nay, từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã triển khai kết nối chính thức.
Đối với 11 bộ ngành, một doanh nghiệp nhà nước và 14 địa phương.
Việc người dân sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip trong khám chữa bệnh.
Đạt tỷ lệ trên 53% và tích hợp tính năng rút tiền ATM ngay trong thẻ căn cước công dân gắn chip.
Cơ bản hoàn thành đưa 21 trong số 25 dịch vụ công thiết yếu thực hiện trên môi trường điện tử.
Trong đó, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được đánh giá là chìa khóa kết nối dữ liệu.
Thì hiện nay là cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã có 18 cái trường thông tin cơ bản của công dân.
Và nếu chúng ta thực hiện được cái việc kết nối chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ cấp tỉnh.
Cũng như cổng dịch vụ công quốc gia.
Thì những thông tin đã có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì người dân không phải khai báo lại, không phải làm các cái thủ tục như chứng thực bản sao.
Điện tử thủ tục hành chính, vân vân.
Hoặc là công chứng chứng thực để nộp các loại giấy tờ.
Thì đây là giảm thiểu cái nguồn lực rất lớn cho người dân, cho doanh nghiệp.
Trong quá trình thực hiện các thủ tục hành chính.
Tới đây, sổ hộ khẩu giấy, tạm trú giấy sẽ được thay thế từ phương thức quản lý thủ công.
Sang quản lý điện tử bằng mã số định danh cá nhân.
Được xác lập từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là bước tiến quan trọng trong công tác quản lý cư trú.
Tạo cơ sở pháp lý và điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện tốt hơn quyền tự do cư trú.
Phát triển, khai thác, sử dụng có hiệu quả cơ sở.
Quốc gia về dân cư trong việc xây dựng chính phủ điện tử, phát triển kinh tế số, xã hội số.
Trong ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ sẽ chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06, phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025.
tầm nhìn đến năm 2030.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ thông tin chi tiết nội dung này trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Thưa quý vị, hiện tượng che, xóa, làm biến dạng một hoặc là nhiều số trên biển kiểm soát xe ô tô.
Đã xuất hiện từ lâu, thế nhưng thời gian gần đây thì tình trạng này ngày càng phổ biến.
Và đặc biệt là xuất hiện các thiết bị công cụ hỗ trợ đảo biển số xe ngày càng tinh vi.
Nhiều người cho rằng đây là việc làm thiếu ý thức, thậm chí là vô đạo đức của một bộ phận chủ xe.
Và sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Không gây lỗi, không vi phạm khi điều khiển phương tiện giao thông.
Thế nhưng anh Lê Quý bỗng bất ngờ nhận được thông báo nộp phạt mà không biết phương tiện của mình vi phạm khi nào.
Sau khi nhận được thông báo, tôi có kiểm tra lại cái hành trình xe ngày hôm đấy của tôi.
Thì tôi thấy là ngày hôm đấy tôi không đi cái tuyến Hà Nội Lào Cai.
Và tôi có kiểm tra cái thông tin app của VETC.
Thì cái thời điểm tôi đi qua cái trạm VTC, trạm thu phí Bắc Ninh.
Là thời điểm 10 giờ mà trong cái giấy thông báo lỗi vi phạm của tôi là 11 giờ 25 phút.
Trên km 184 tuyến Hà Nội Lào Cai.
Thì với cái quãng đường thời gian đi tôi đi qua trạm thu phí Bắc Ninh.
Và cái thời gian tôi vi phạm tốc độ ở trên tuyến Lào Cai là cách nhau 220 cây.
Với một thời gian là 1 tiếng 25 phút không thể nào xe tôi có thể đi được 220 cây cả.
Và cái so sánh cái hình ảnh xe vi phạm do.
Bên camera giám sát giao thông của tuyến cao tốc gửi lại đem ra so sánh.
Thì đầu tiên cái hình ảnh xe, hai xe là khác nhau về cái cản ba đờ sốc.
Biển số xe giống hệt nhau.
Rất nhiều trường hợp như anh Quý hiện đang phải giải quyết hậu quả.
Cho cái lỗi mà mình không gây ra, dẫn đến rất nhiều phiền hà cho người dân.
Vì những tấm biển số được làm giả.
Người ở gần thì đơn giản là bỏ công bỏ việc để đi giải quyết.
Còn người ở xa thì đó quả là một hành trình vô cùng gian nan.
Không thể biết hết được cái mục đích.
Cái việc mà người ta thực hiện cái biển số giả này.
Quan điểm cá nhân tôi đã sử dụng biển số giả là phạt thật nặng.
Để không những phòng ngừa răn đe.
Mà chúng ta trên cơ sở đó để chúng ta có thể.
Còn tìm ra những cái hành vi vi phạm pháp luật khác của các chủ thể đó.
Việc tẩy xóa, cố tình thêm nét hoặc lắp đặt thiết bị đảo số.
Để giả mạo biển số xe ô tô.
Đang ngày càng gây ra nhiều.
Hệ lụy phức tạp.
Đại đa số ý kiến đều cho rằng.
Cần tăng nặng mức xử phạt đối với các chủ xe.
Người điều khiển phương tiện khi thực hiện hành vi này.
Tuy nhiên thì cũng có ý kiến cho rằng là.
Cần phải xử phạt nặng đối với cả người sản xuất.
Mua bán biển số xe giả.
Thiết bị công cụ hỗ trợ thay đổi biển số xe.
Trong tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng đến với cuộc trao đổi.
Với Đại tá Nguyễn Quang Nhật.
Trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra.
Giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an.
Và đầu tiên thì xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chúng tôi.
Đồng chí có thể cho biết là đối với hành vi.
Mua bán các thiết bị lật biển số xe.
Hay là biển số xe giả.
Thì sẽ bị xử lý như thế nào ạ?
Nghị định 100 sửa đổi bởi Nghị định.
123 thì cũng đã quy định là đối với những cái hành vi.
Mà mua, hành vi mà bán.
Cái thiết bị lật kèm với cả cái biển số giả.
Thì cá nhân thì có thể bị xử phạt.
Từ 10 đến 12 triệu.
Còn đối với cái hành vi mà sản xuất.
Cái thiết bị lập kèm theo biển số giả.
Thì cá nhân bị xử phạt.
Tới 30 tới 35 triệu đồng.
Trong thời gian qua.
Việc xử lý những hành vi này có gặp khó khăn gì không thưa đồng chí?
Có thể nói là cái việc.
Mà xử lý các đối tượng.
Mà mua bán cái biển số.
Không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hay còn gọi là biển số giả.
Rồi những cái thiết bị mà lật cháo.
Cái biển số này.
Thì đối với cả các lực lượng.
Cũng rất khó khăn.
Bởi vì cái đối tượng này thì chúng thường là.
Bán ở trên các cái mạng xã hội.
Trên môi trường internet.
Một số những cơ sở.
Thì ở bề ngoài thì.
Bán là quảng cáo rồi bán biển số nhà.
Biển số nhà.
Nhưng thực tế mà khi vào bên trong, khi.
Khi mà người mua mà có nhu cầu.
Thì người ta vẫn cứ.
Bán biển số.
Và họ lại tổ chức là dập biển.
Ở một nơi rồi mang biển.
Trao cho cái người mua.
Nói chung là thời gian qua thì lực lượng.
Cảnh sát giao thông cũng đã phối hợp.
Với các lực lượng chức năng.
Ví dụ như lực lượng.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát kinh tế.
Rồi công an các cái cơ sở.
Thì cũng đã đấu tranh.
Có hiệu quả với cả các cái.
Đối tượng mà mua bán biển số.
Rồi thiết bị lật biển số trái phép này.
Tuy nhiên thì.
Cái hoạt động của bọn chúng.
Thì cũng ngày một tinh vi hơn.
Đòi hỏi cái lực lượng chức năng.
Cũng cần phải tập trung.
Xử lý quyết liệt hơn.
Và bên cạnh việc tăng nặng các mức xử phạt.
Thì cũng có ý kiến cho rằng là chúng ta cần.
Nghiên cứu các biện pháp kỹ thuật để làm sao.
Các tài xế không thể đánh tráo biển số xe.
Ý kiến của đồng chí như thế nào về vấn đề này?
Cục Cảnh sát giao thông thì cũng.
Đang phối hợp với.
Một số cái đơn vị để nghiên cứu.
Trong hai cái việc.
Thứ nhất đó là việc cải cách thủ tục hành chính.
Trong vấn đề đăng ký xe.
Trong sang tên.
Đổi chủ chuyển nhượng cái phương tiện.
Để đảm bảo làm sao mà thuận tiện nhất cho người dân.
Người dân có thể sử dụng.
Được cái dịch vụ công quốc gia.
Hạn chế vấn đề đi lại.
Bớt đi phiền hà cho người dân.
Và một cái việc nữa.
Đó là cái việc.
Chế tạo cái biển số.
Đảm bảo cho cái việc là.
Khó có thể làm giả.
Dán hoặc là che mờ.
Nhưng bên cạnh đó chúng tôi nghĩ rằng.
Việc phát hiện xử lý hết sức nghiêm minh.
Với cả những cái đối tượng này.
Thì cũng là một trong những cái biện pháp.
Cần phải tăng cường.
Ngoài ra thì cái việc.
Tuyên truyền, giáo dục.
Và đề nghị là cộng đồng.
Lên án với những cái hành vi vi phạm này.
Thì nó cũng sẽ đem lại những cái hiệu quả.
Một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của đồng chí.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với những chính sách.
Đáng chú ý có trong cụm chính sách.
Chính phủ vừa ban hành nghị định số 51.
Sửa đổi mức thuế suất thuế nhập khẩu ưu đãi.
Đối với mặt hàng xăng.
Tại biểu thuế nhập khẩu ưu đãi.
Theo danh mục mặt hàng chịu thuế.
Theo đó, điều chỉnh giảm mức thuế suất.
Thuế nhập khẩu đối với mặt hàng xăng cơ động.
Không pha trì từ 20% xuống 10%.
Đây là mức điều chỉnh tăng thêm.
So với đề xuất trước đó là.
Nghị định số 43 của Chính phủ quy định việc quản lý sử dụng và khai thác tài sản kết cấu hạ tầng cấp.
sửa đổi mức thuế xuất thuế xuất thuế nhập khẩu ưu đãi
Luật về đầu tư, pháp luật về doanh nghiệp và pháp luật về sản xuất, kinh doanh nước sạch, cơ quan chuyên môn về cấp nước sạch. Nghị định có hiệu lực từ ngày 8 tháng 8. Lệ phí cấp giấy chứng nhận thẩm định thiết kế xe cơ giới.
Giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Cấp cho xe cơ giới.
Linh kiện thiết bị xe máy chuyên dùng.
Xe bốn bánh có gắn động cơ.
Xe đạp điện.
Giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Đối với xe cơ giới.
Xe máy chuyên dùng.
Được giảm từ 50.000 đồng một giấy.
Xuống còn 40.000 đồng một giấy.
Riêng giấy chứng nhận cấp cho xe ô tô dưới 10 chỗ ngồi.
Không bao gồm xe cứu thương.
Giảm từ 100.000 đồng một giấy.
Xuống còn 90.000 đồng một giấy.
Đây là nội dung thông tư số 36 của Bộ Tài chính.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số bài viết đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Chuyên mục chống diễn biến hòa bình báo Công an Nhân dân online.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Thủ đoạn xuyên tạc hướng lái vụ án tại Tịnh Thất Bồng Lai.
Nội dung bài viết đề cập đến xung quanh vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Xuất hiện luồng thông tin tiêu cực.
Không đúng sự thật.
Do các đối tượng xấu lan truyền.
Hòng làm nhiễu dư luận.
Các đối tượng viết bài quy kết rằng.
Việc kết án các bị cáo trong Tỉnh thất Bồng Lai.
Là không có căn cứ.
Quá trình xét xử thiếu công minh.
Chính quyền đang đàn áp tự do tôn giáo.
Bằng một điều luật mơ hồ.
Từ đó, số này kêu gọi các quốc gia.
Tổ chức quốc tế can thiệp.
Gây sức ép với Việt Nam.
Để trả tự do cho những người bị kết án.
Tác giả bài viết nêu rõ.
Ngay trong phiên tòa sơ thẩm.
Bản thân các bị cáo cũng cho biết.
Hoạt động không theo tôn giáo nào.
Thực tế hoạt động của các bị cáo.
Trong vụ án Tỉnh thất Bồng Lai.
Đã ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự của địa phương.
Và gây chia rẽ tôn giáo.
Việc xử lý các bị cáo.
Tòa đã cân nhắc kỹ các yếu tố.
Đảm bảo có lý có tình.
Do đó, những luận điệu cho rằng.
Chính quyền đàn áp tôn giáo.
Đang được các đối tượng chống phá đưa ra.
Là không thể chấp nhận.
Đại sứ quán Tây Ban Nha tại Hà Nội.
Thông báo công nhận hộ chiếu Việt Nam mẫu mới.
Sau khi hoàn thành tham vấn kỹ thuật.
Với cơ quan trung ương.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Ngày 8 tháng 8.
Đại sứ quán Tây Ban Nha tại Việt Nam thông báo.
Các cơ quan trung ương có thẩm quyền của Tây Ban Nha.
Đã quyết định công nhận hộ chiếu mới.
Của Việt Nam bìa xanh tím than.
Vì hộ chiếu này đã bao gồm.
Các thông tin cần thiết theo quy định quốc tế.
Quyết định được giới chức Tây Ban Nha đưa ra.
Sau khi hoàn thành các tham vấn kỹ thuật.
Bắt buộc với đại sứ quán.
Tuy nhiên, Đại sứ quán Tây Ban Nha lưu ý.
Những trường hợp xin thị thực mang hộ chiếu mẫu mới.
Cần nộp kèm chứng minh thư.
Hoặc căn cước công dân còn hiệu lực.
Để chứng minh nơi sinh.
Do nội dung này là thông tin bắt buộc.
Đối với thị thực Schengen.
Cơ quan này lưu ý thị thực do Tây Ban Nha cấp.
Trên hộ chiếu Việt Nam mẫu mới.
Sẽ không có giá trị nhập cảnh.
Và những nước chưa chấp nhận mẫu hộ chiếu này.
Dù nước đó là thành viên khối Schengen.
Sau đây là quy định của khối.
Báo Kinh tế và Đô thị.
Số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Có nhan đề.
Người lao động ngóng giảm thuế thu nhập.
Nội dung bài viết đề cập đến việc.
Trong bối cảnh giá cả dịch vụ leo thang.
Mức thu nhập của người lao động vẫn không tăng.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Nên sớm điều chỉnh mức thuế thu nhập cá nhân.
Để các chính sách thuế vừa đảm bảo hiệu quả.
Vừa là động lực cho phát triển kinh tế.
Các chuyên gia cho rằng.
Quy định nộp thuế thu nhập cá nhân hiện nay.
Còn nhiều bất cập về yếu tố công bằng.
Mang tính tương đối giữa các nhóm lao động.
Giữa thu nhập theo vị trí địa lý.
Ở vùng sâu vùng xa.
Mức giảm trừ gia cảnh với người lao động là 11 triệu đồng.
Người phụ thuộc là 4,4 triệu đồng.
Có thể dư giả.
Nhưng ở vùng thành thị nơi có mức sống cao.
Mọi thứ đều đắt đỏ.
Thì mức giảm trừ gia cảnh như vậy là không đủ sống.
Do đó, Bộ Tài chính cần thay đổi.
Cách tính mức thuế thu nhập cá nhân.
Trong việc điều chỉnh.
Trước hết dựa vào tính thời đại.
Thực tiễn, công bằng, thực thi.
Sau đó tính đến lợi ích hài hòa.
Của các thành phần trong xã hội.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề là.
Bịt khoảng trống pháp lý đất đai.
Để tránh bị trục lợi.
Tham nhũng đất đai do lợi dụng.
Các kẽ hở trong thực thi chính sách đất đai.
Đã dẫn tới nhiều người.
Từng giữ các vị trí lãnh đạo bộ.
Ngành địa phương vi phạm pháp luật.
Gây thất thoát tài sản lớn của nhà nước.
Các chuyên gia cho rằng.
Cùng với việc sửa đổi, hoàn thiện hệ thống chính sách đất đai.
Sự vào cuộc đấu tranh quyết liệt của Bộ Công an.
Cùng các ban bộ ngành, đơn vị chức năng.
Trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng.
Trục lợi đất đai.
Sẽ góp phần bịt những kẽ hở.
Lấp những khoảng trống pháp lý.
Khắc phục được những tồn tại, bất cập, hạn chế.
Trong chính sách về đất đai hiện nay.